Mặc dù hôm nay mới là ngày đầu tiên trong đợt nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Thế nhưng các địa điểm như là công viên, sở thú đều tập trung rất đông người dân tới vui chơi, giải trí.
Thưa quý vị và các bạn, công viên Thủ Lệ là nơi thu hút rất đông người dân thủ đô.
Và các địa phương lân cận tới vui chơi giải trí và tham quan vào những ngày cuối tuần.
Và đặc biệt là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 này.
Thời tiết hôm nay tại thủ đô khá mát mẻ, là điều kiện thuận lợi cho người dân tham gia các hoạt động vui chơi tại đây.
thời tiết hôm nay tại thủ đô khá mát mẻ là điều kiện thuận lợi cho người dân tham gia các hoạt động vui chơi tại đây
Vào các ngày nghỉ lễ như thế này, nhu cầu vui chơi giải trí tăng mạnh.
Do đó các đơn vị cũng đã có sự chuẩn bị kỹ càng để phục vụ người dân.
Chúng tôi đã bổ sung.
Trong bộ sưu tập động vật thêm 3 con hươu cao cổ và 2 con hổ trắng, một con hà mã.
Và tất cả các hệ thống chuồng trại của chúng tôi thì đã được thay dần bằng hệ thống kính cường lực.
Thay cho cái khung lưới sắt đối với công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Chúng tôi đặc biệt quan tâm bố trí anh em 100% quân số đi trực kết hợp các lực lượng.
Như công an quận Ba Đình, công an phường Ngọc Khánh.
Để giữ gìn.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mặc dù năm nay kỳ nghỉ lễ Quốc khánh chỉ kéo dài trong 3 ngày.
Nhưng đây cũng là cơ hội để gia đình, người thân, bạn bè.
Có khoảng thời gian vui chơi, giải trí cùng nhau sau những ngày làm việc và học tập.